Tại Bảo tàng thành phố Cần Thơ đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm ảnh 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và trưng bày chuyên đề tranh ký họa kháng chiến ở đồng bằng sông Cửu Long.
Triển lãm gồm 120 bộ ảnh, tài liệu giới thiệu đến khách tham quan di chúc của người.
Một văn kiện lịch sử vô giá, có ý nghĩa lý luận và thực tiễn sâu sắc mà Bác đã để lại cho nhân dân.
Bên cạnh đó là chuyên đề tranh ký họa kháng chiến ở đồng bằng sông Cửu Long.
Giới thiệu 120 tư liệu, hiện vật là những bức ký họa về cuộc sống.
Chiến đấu của quân và dân vùng đồng bằng sông Cửu Long do các họa sĩ, chiến sĩ trực tiếp thực hiện trong kháng chiến.
Qua đó giúp người dân hiểu rõ hơn về lịch sử dân tộc, giá trị mỹ thuật và giá trị của loại tranh đặc biệt này.
Triển lãm sẽ phục vụ khách tham quan từ ngày 20 tháng 8 đến ngày 9 tháng 9 năm.
Cũng nằm trong các hoạt động kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sáng nay, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Đồng Nai đã tổ chức khai mạc triển lãm.
đồng nai năm mươi năm thực hiện di trúc thiêng liêng của chủ tịch hồ chí minh một nghìn chín trăm sáu mươi chín hai nghìn mười chín
Theo ban tổ chức, triển lãm đã góp phần truyền tải đến cán bộ, đảng viên và người dân trên địa bàn.
Những tư liệu, thông tin về thân thế, cuộc đời hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và những giá trị cốt lõi trong bản di chúc thiêng liêng của người đến thế hệ hôm nay.
Qua đó nâng cao hơn nữa việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh, xây dựng quê hương Đồng Nai ngày càng giàu đẹp, văn minh, nghĩa tình.
Triển lãm mở cửa đến ngày 10 tháng 9 năm 2019.
Còn tại Hà Nam, Bảo tàng Tuổi trẻ Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và tỉnh đoàn Hà Nam cũng vừa tổ chức khai mạc triển lãm chuyên đề.
Tuổi trẻ Việt Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Triển lãm chuyên đề Tuổi trẻ Việt Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Gồm trên 300 hình ảnh, tài liệu, hiện vật tiêu biểu.
Là hoạt động nhằm tuyên truyền giới thiệu những giá trị to lớn trong di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sự quan tâm sâu sắc, niềm tin tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với thế hệ trẻ.
Cũng là tình cảm, sự tôn kính và lòng biết ơn vô hạn của thế hệ trẻ đối với Bác Hồ.
Triển lãm mở cửa đến ngày 27 tháng 8 năm 2019.